Sau phiên họp tập thể Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội tháng 2 năm 2019, đồng chí Nguyễn Đức Trung,
Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội đã thay mặt tập thể Ủy ban Nhân dân thành phố.
Đưa ra những ý kiến về việc khẩn trương hoàn thiện đề án xây dựng các huyện.
Gia Lâm, Đông Anh, Thanh Trì thành quận vào năm 2000.
Theo đó, tập thể Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội nhận định dự thảo đề án đã được xây dựng công phu.
Chi tiết, đánh giá toàn diện tại mỗi địa phương, đồng thời bám sát các tiêu chí của quận.
Phường quy định. Thành phố sẽ báo cáo xin ý kiến chính phủ cho phép Hà Nội được áp dụng cơ.
Chế đặc thù về tài chính, tạo nguồn lực đầu tư, kêu gọi đầu tư từ nguồn xã hội hóa.
Triển khai các giải pháp thu hút đầu tư, tăng cường sử dụng nguồn năng lượng sạch.
Kiểm soát chặt chẽ việc xử lý nước thải, đẩy mạnh phát triển các dịch vụ, phát triển cụm công nghiệp.
Sạch. Dự thảo đề án hoàn thiện, báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố trước ngày 28 tháng 2 năm 2019.
Để báo cáo thường trực Ban Thường vụ Thành ủy theo quy định.